Vụ logistics như dịch vụ giao nhận, kho vận, vận tải, cảng biển vân vân là vấn đề cấp thiết hiện nay của đồng bằng sông Cửu Long.
Theo đồ án được phê duyệt của Thủ tướng Chính phủ đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050. Việc quy hoạch hệ thống trung tâm.

Nên chi phí vận chuyển hàng hóa từ cảng vào sẽ là bài toán đau đầu cho nhà sản xuất.
Nếu trung tâm dịch vụ hậu cần được xây dựng tại đây.
Trong số các nhà đầu tư, chỉ có công ty cổ phần đối tác Chân Thật đồng ý đầu tư tại khu đô thị công nghiệp Cái Răng.
Do ưu điểm về diện tích 120 ha đất liền kề, có vị trí giao thương đường thủy và đường bộ thuận lợi hơn.
Mặt khác, Công ty Cổ phần Đầu tư Long Thuận lại đề xuất được xây dựng hệ thống cảng và logistics.
Tại khu đất 75,8 ha thuộc khu công nghiệp Hưng Phú, quận Cái Răng.
Do lợi thế về cơ sở hạ tầng và vị trí bốn phía giáp sông Hậu và trục đường quốc lộ.
Bên cạnh đó, Cần Thơ cũng đang xảy ra tình trạng chồng lấn khu công nghiệp.
Do mật độ phát triển quá nhanh, gây không ít khó khăn cho thành phố trong việc điều hành quản lý.
Mặt khác, do vị trí phân bố xen kẽ với các khu dân cư.
nên vấn đề ô nhiễm khói bụi từ các khu công nghiệp đã gây ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt người dân trong thời gian qua.
Vì vậy, lãnh đạo thành phố sẽ hạn chế dần số lượng các nhà máy sản xuất.
và tập trung khai thác các ngành công nghiệp dịch vụ.
Trong đó, việc phát triển thêm khu trung tâm logistics với tổ chức hoạt động bao quát toàn bộ các khâu sản xuất hàng hóa.
như chế biến, đóng gói, vận chuyển, lưu kho, lưu bãi vân vân lại càng khó khăn thêm.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cũng đã đầu tư.
Rất là nhiều cái nguồn lực để mà phát triển cái mạng hệ thống cái mạng giao thông của địa phương.
Để kết nối với lại cái hệ thống giao thông của do trung ương đầu tư.
Thành phố Cần Thơ hiện nay là có khoảng là 2.300 km đường giao thông.
Trong đó là cái đường quốc lộ là 125 km và đường tỉnh là khoảng 261 km.
Còn toàn bộ còn lại là đường do địa phương quản lý.
Việc xây dựng trung tâm logistics đồng bằng sông Cửu Long tại Cần Thơ.
Được đánh giá là cấp bách.
Và cần thiết.
Trước mắt, Cần Thơ tập trung nghiên cứu ban hành các chính sách.
Thu hút các nhà đầu tư vào lĩnh vực logistics.
Để đưa Cần Thơ trở thành một trung tâm logistics của vùng.
Nên nhu cầu phát triển hạ tầng và tăng cường chuỗi giá trị.
Trong sản xuất, phát triển logistics thành chuỗi cung ứng hoàn chỉnh.
với hệ thống bến cảng đủ năng lực xếp dỡ chuyên nghiệp.
Các tuyến vận chuyển đường thủy có thể giảm tải cho đường bộ.
Đây được xem là một bài toán khó của thành phố.
Thành phố Cần Thơ thì nó nằm trên cái sông Hậu.
Hiện nay là có khoảng là 22 cái cảng biển.
Thì trong đó là có một số cảng là đầu mối, cái cảng đầu mối quốc gia của vùng.
Như là cảng Cái Cui và cảng Hoàng Diệu.
Thì cũng đã được đầu tư xây dựng xong.
Hai cái cảng này thì cái quy mô của nó là khả năng là đón tàu cỡ.
Tấn đầy tải và 20.000 tấn là vơi tải.
Trong những năm vừa qua là sở dĩ hệ thống cảng này nó.
Chưa được khai thác là vướng là do là cái luồng Định An.
Là cái khả năng thường xuyên nó bị bồi lắng.
Cho nên là cái tàu mà 10.000 tấn đầy tải là không vào được.
Vừa rồi thì Bộ Giao thông Vận tải cũng đã hoàn thành là thông.
Cho thông luồng quan chính bố.
Đây là một cái luồng mới, luồng mới. Thì.
Luồng này là vừa rồi là đã được thông luồng kỹ thuật.
Và từ đây tới cuối năm là chính thức đưa vào hoạt động.
Trong hai ngày 18 và 19 tháng 12 vừa qua,
Hội nghị phát triển logistics trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long được tổ chức tại tỉnh Đồng Tháp.
Bộ Giao thông Vận tải cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đã tham vấn ý kiến của các đại biểu đến từ các bộ ngành trung ương.
Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long và thành phố Hồ Chí Minh.
Các hiệp hội vận tải, logistics, các đơn vị khai thác.
Kinh doanh hạ tầng, vận tải, dịch vụ logistics đường bộ.
Đường hàng hải, đường thủy nội địa, đường sắt và đường hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương đặt mục tiêu.
Tận dụng tối đa thế mạnh của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Thúc đẩy sự phát triển của vùng thông qua việc cải thiện.
Hệ thống logistics trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Trong đó, các đại biểu đã tập trung bàn 6 nhóm giải pháp lớn.
Để phát triển logistics trong lĩnh vực hạ tầng giao thông.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cụ thể, các nhóm giải pháp về kết cấu hạ tầng kết nối.
Khả năng đáp ứng nhu cầu của các phương thức vận tải.
Nếu chưa đáp ứng đủ, cần xem xét đầu tư.
Tập trung vào phương thức vận tải cho phù hợp với tiềm năng của vùng.
Vấn đề trọng tâm để có thể cải thiện được dịch vụ vận tải.
Đường biển, đường bộ, đường thủy nội địa và đường hàng không.
Chúng ta phải phát huy cái vận tải đa phương thức.
Đường bộ bây giờ cần phải hình thành những cái doanh nghiệp.
Kinh doanh hàng hóa là kết hợp cả đường bộ, đường thủy, kho bãi.
Và logistics.
Chứ còn chúng ta hình thành đơn lẻ một cái doanh nghiệp chỉ kinh doanh logistics.
Hay hoặc chỉ một cái doanh nghiệp vận tải thủy hoặc là doanh nghiệp vận tải bộ.
Xin thưa là nó không toàn diện được.
Mà nên hình thành những cái doanh nghiệp đa phương thức.
Để chúng ta phối kết hợp các loại hình vận tải với nhau.
Chỉ có doanh nghiệp đa phương thức thì chúng ta mới làm logistics tốt được.
Chứ còn phương doanh nghiệp mà đơn lẻ chỉ vận tải một lĩnh vực, một mảng.
Thì không thể nào phát triển logistics tốt được.
Việc thành lập trung tâm logistics đúng tầm cỡ.
sẽ góp phần tích cực cho sự phát triển bền vững và ổn định của đồng bằng sông Cửu Long.
Đây sẽ là trung tâm dịch vụ hậu cần đa phương tiện trong lưu thông.
và phân phối hàng hóa trong nước và xuất nhập khẩu cho vùng.
Hoạt động tốt của trung tâm logistics sẽ giảm thiểu được tối đa chi phí đầu vào.
Nhằm tăng giá trị gia tăng hàng hóa đối với các mặt hàng chủ lực của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhìn về lợi ích lâu dài thì tất cả các doanh nghiệp đều được một cái sự hưởng lợi.
Đi từ đây thứ nhất là được giá cước rẻ, rẻ hơn.
Theo chúng tôi tính là mỗi một cái container đi thì rẻ hơn từ 300 đến 500 đô.
Thứ hai là về thời gian.
Rõ ràng là họ cái thời gian vận chuyển từ đây lên thành phố Hồ Chí Minh sẽ xa hơn, mất nhiều thời gian hơn.
Và cái quan trọng hơn là hàng ở đây là cái hàng thủy sản rất là nhiều.
Cái khu vực này chiếm hơn 65% là cái hàng thủy sản.
Thì nếu mà đi chuyên chở xa thì trong quá trình chuyên chở.
Cái container lạnh nó phải được kết nối với cả máy lạnh ở trên ô tô.
Rồi nó chuyển xuống bãi, rồi nó chuyển lên.
Thì càng đi xa mà càng nhiều như vậy thì cái sự rủi ro của hàng hóa nó cao hơn.
Cho nên mà những cái doanh nghiệp ở gần đây thì người ta đưa hàng xuống đây thì nó thuận lợi hơn.
Bên cạnh đó, rà soát, điều chỉnh, bổ sung và hoàn thiện quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội, quy hoạch ngành lĩnh vực.
Phát huy lợi thế các ngành dịch vụ như.
logistics, đường bộ, cảng hàng không, vân vân.
Định hướng phát triển của thành phố.
Các cái quy hoạch phát triển của thành phố.
Cũng hướng đến cái việc là.
Không phải chỉ phục vụ riêng cho Cần Thơ.
Mà cho cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và đồng thời việc xây dựng quy hoạch, kế hoạch.
Và triển khai tổ chức thực hiện.
Thì thành phố Cần Thơ.
Cũng xem xét.
Đến các cái yếu tố ảnh hưởng.
Từ các cái địa phương.
Trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thì Cần Thơ hiện nay.
Có cái hệ thống đường bộ.
Kết nối được với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Rất là thuận lợi.
Và Cần Thơ có cái cảng biển.
Đấy, thì như vậy thì rõ ràng là.
Cái vai trò giao thông.
Trong cái liên kết vùng.
Thì đã được đầu tư.
Trong các năm qua.
Và sẽ tiếp tục đầu tư để hoàn thiện.
Trong cái thời gian.
Phối hợp với các tỉnh tăng cường liên kết phát triển kinh tế xã hội.
Phát huy thế mạnh của từng tỉnh.
và bổ trợ lẫn nhau.
Thúc đẩy cả vùng phát triển nhanh.
Bền vững.